Kính thưa quý vị, chiều ngày 20 tháng 10, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra.
Làm rõ việc một phụ nữ tử vong sau 3 ngày phẫu thuật hút mỡ bụng tại bệnh viện thẩm mỹ Gangwhoo.
Trên đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Theo đó, bệnh nhân tử vong là một phụ nữ 50 tuổi ngụ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Bà này được chuyển vào khoa cấp cứu của bệnh viện Chợ Rẫy vào chiều ngày 17 tháng 10.
Sau khi hút mỡ bụng tại bệnh viện thẩm mỹ Quang Gu số 576 578 đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Khi bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận, bệnh nhân đã trong tình trạng đau bụng, mạch nhanh, huyết áp thấp.
Mặc dù đã nỗ lực điều trị, nhưng bệnh nhân đã tử vong với chuẩn đoán bị sốc nhiễm trùng.
Viêm hoại tử sâu thành bụng.
Hiện thanh tra Sở Y tế tp hcm cũng đã nắm thông tin vụ việc, đang làm việc với bệnh viện thẩm mỹ.
Và chờ kết quả báo cáo từ bệnh viện Chợ Rẫy để phối hợp với các đơn vị liên quan xử lý vụ việc theo quy định.